Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken mới đây đã có bài phát biểu về chính sách của Mỹ với Trung Quốc.
Tại một sự kiện ở Đại học George Washington. Trong đó, ông Blinken phác thảo cách tiếp cận.
Của Washington là đầu tư, liên kết, cạnh tranh, đồng thời đề cập quan điểm cùng tồn tại và hợp.
Tác trong quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc. Theo Ngoại trưởng Blinken, mối quan hệ Mỹ-Trung.
Quốc là một trong những mối quan hệ phức tạp và gây tác động nhất trên thế giới hiện nay.
Mỹ không tìm kiếm xung đột hoặc một cuộc chiến tranh lạnh mới. Ngược lại, chúng tôi quyết tâm.
Tránh cả hai. Chúng tôi không tìm cách ngăn cản Trung Quốc với vai trò là một cường quốc thế giới.
Cũng như không ngăn cản Trung Quốc hay bất cứ nước nào khác phát triển kinh tế hoặc thúc đẩy.
Các lợi ích của người dân nước đó. Tuy nhiên, Mỹ sẽ bảo vệ, củng cố luật pháp quốc tế.
Các thỏa thuận, quy tắc và thể chế nhằm duy trì hòa bình và an ninh, bảo vệ quyền của cá nhân.
Và các quốc gia có chủ quyền, cũng như tạo điều kiện cho tất cả các nước, bao gồm Mỹ và Trung Quốc.
Cùng tồn tại và hợp tác. Cũng theo ông Blinken, Mỹ và Trung Quốc cần hợp tác trong nhiều vấn đề.
Như chương trình hạt nhân của Iran và Triều Tiên, biến đổi khí hậu, an ninh lương thực toàn cầu.
Bất chấp những khác biệt giữa hai bên. Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Mỹ cũng tái khẳng định.
Quan điểm của Washington phản đối các yêu sách của Trung Quốc ở Biển Hoa Đông và Biển Đông.
Nhấn mạnh tiếp tục phối hợp với các đối tác và đồng minh nhằm duy trì tự do hàng hải và hàng không.
Ở khu vực. Phát biểu định hình cách tiếp cận của Mỹ với Trung Quốc.
Được đưa ra sau chuyến công du châu Á đầu tiên của Tổng thống Joe Biden kể từ khi nhậm chức.
Nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ với hai đồng minh Nhật Bản và Hàn Quốc.
Cũng như thông báo một sáng kiến can dự kinh tế quan trọng với khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.